Ở chuyến làm khách trên sân của Monaco, đội bóng vàng đen không những không thắng mà thậm chí còn phải nhận thêm một thất bại với tỷ số đậm.
Dư âm về vụ đánh bom chiếc xe buýt chở các cầu thủ Borussia Dortmund cách đây một tuần.
Có lẽ vẫn đang ám ảnh đội bóng này.
Tâm lý bất ổn khiến đội bóng vùng Ruhr nhập cuộc không tốt ở màn tái đấu với Monaco.
Ngay phút thứ 3, lưới của Dortmund đã rung lên sau pha ghi bàn ở cự ly gần của tiền đạo trẻ Mbappe.
Chưa hết choáng váng sau bàn thua thì chỉ 15 phút sau, hàng thủ lỏng lẻo của đội khách lại mắc sai lầm.
Khi để Radamel Falcao thoải mái đánh đầu, giúp Monaco dẫn trước 2-0 trong hiệp 1.
Sau giờ nghỉ, Marco Reus thắp lên hy vọng cho Dortmund khi bàn rút ngắn cách biệt xuống còn 1-2.
Tuy nhiên, sự cố gắng của tiền vệ 27 tuổi là không đủ để vực dậy cả một con thuyền đang rệu rã.
Hàng công của đội bóng vùng Ruhr vẫn chơi không hiệu quả, trong khi đó hàng thủ lại liên tiếp để lộ ra những sơ hở chết người.
Và điểm yếu cố hữu của đội khách tiếp tục được Monaco khai thác triệt để.
Phút 81, Lemar có đường chuyền dọn cỗ để tiền vệ vào sân thay người Valery German thoát xuống.
Đánh bại thủ môn Bürki trong pha đối mặt, ấn định chiến thắng 3-1 cho đội chủ nhà.
Thắng cách biệt ở trận lượt về và với tổng tỷ số 6-3 sau hai lượt trận, Monaco ghi tên vào vòng 4 đội mạnh nhất.
Còn với Dortmund, dù bị loại nhưng đại diện của nước Đức vẫn có thể ngẩng cao đầu ra về sau những nỗ lực của mình.
Đêm nay rạng sáng mai, những trận đấu lượt về vòng tứ kết Europa League sẽ diễn ra.
Tâm điểm chú ý sẽ đổ dồn về nhà hát của những giấc mơ, nơi Man United sẽ có màn tái đấu với Anderlecht.
Dù không thể thắng trên đất Bỉ, nhưng thầy trò Mourinho vẫn được đánh giá rất cao.
Manchester United có bước chạy đà không thể hoàn hảo hơn trước cuộc tiếp đón Anderlecht.
Cuối tuần vừa qua, Quỷ Đỏ có chiến thắng ấn tượng trước Chelsea ở vòng đấu thứ 33 của giải bóng đá Ngoại hạng Anh.
Sau khi chỉ giành được một kết quả hòa ở trận lượt đi trên đất Bỉ.
Đoàn quân của Jose Mourinho rất quyết tâm có được chiến thắng tại nhà hát của những giấc mơ để giành quyền vào chơi ở vòng bán kết.
Ở trận đấu với Chelsea cuối tuần qua, tiền đạo chủ lực của MU Ibrahimovic đã được cho nghỉ ngơi và chỉ vào sân ít phút cuối trận.
Vậy nên ở cuộc đối đầu vào rạng sáng mai, chân sút người Thụy Điển chắc chắn sẽ góp mặt ngay từ đầu.
Chúng tôi đã chơi trận lượt đi không thực sự tốt. Manchester United đáng ra đã thắng nếu như may mắn hơn.
Chúng tôi còn 90 phút tại Old Trafford và mọi chuyện sẽ được giải quyết một cách nhanh chóng.
Trong khi MU có sự chuẩn bị chu đáo về nhiều mặt thì Anderlecht lại có ít thời gian nghỉ ngơi cho trận đấu này khi phải di chuyển quãng đường khá xa từ Bỉ.
Cuối tuần qua, Anderlecht có màn chạy đà nhìn chung không đến nỗi nào, nhưng chiến thắng trước Ostende rõ ràng không phải thước đo khi gặp Manchester United.
Cặp đấu đáng chú ý khác là cuộc chạm trán giữa Besiktas và Lyon.
Tuy nhiên, khi trận đấu còn chưa bắt đầu thì cả hai đội đã phải đón nhận những tin không vui.
Cụ thể, với việc để các cổ động viên ẩu đả, đốt pháo sáng và tràn xuống sân.
Stade de Lumière ở trận lượt đi tứ kết Europa League.
Ủy ban kỷ luật UEFA đã quyết định phạt Besiktas và Lyon số tiền 100.000 euro.
Đồng thời cấm hai đội không được phép tham gia Cúp châu Âu trong 2 năm.
Án phạt sẽ có hiệu lực từ mùa giải tới.
Còn nhớ ở trận đấu cách đây một tuần, các trọng tài đã phải cho dừng trận đấu 46 phút để ổn định tình hình.
Đây là đòn giáng mạnh vào tham vọng của cả Besiktas và Lyon.
Ở giải vô địch quốc gia Thổ Nhĩ Kỳ, Besiktas đang dẫn đầu với 61 điểm.
Nếu vô địch, thầy trò huấn luyện viên Senol Gunes sẽ không thể tham dự Champions League và Europa League mùa tới, và Lyon cũng vậy. Những thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thể thao tối ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn.
Bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.